Thưa quý vị, sau khi giải phóng miền Nam thống nhất đất nước năm một nghìn chín trăm.
Hoa Kỳ áp dụng lệnh cấm vận thương mại đối với toàn bộ Việt Nam sau khi áp dụng lệnh này.
Đối với miền Bắc Việt Nam từ năm 1964 và sau nhiều nỗ lực bền bỉ nhằm bình thường hóa quan hệ.
Với Hoa Kỳ. Ngày 11 tháng 7 năm 1995, Tổng thống Hoa Kỳ Bill Clinton và Thủ tướng Việt Nam.
Võ Văn Kiệt thông báo quyết định bình thường hóa quan hệ ngoại giao giữa hai nước.
Đây là dấu mốc quan trọng trong lịch sử ngoại giao của nước ta.
Có thể nói rằng việc Hoa Kỳ bình thường hóa quan hệ.
Ngoại giao với Việt Nam đã mở ra những bước tiến mới như kết nối với tất cả các nước trên thế giới.
Trên các lĩnh vực. Bên cạnh đó, đây cũng là tiền đề để chúng ta đạt được những thành tựu đối ngoại.
Quan trọng khác như chính thức gia nhập Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN năm một nghìn chín trăm.
Gia nhập Diễn đàn Hợp tác Kinh tế Châu Á Thái Bình Dương APEC năm một nghìn chín trăm tám mươi.
Đây chính là điểm mở đầu cơ hội cho Việt Nam hội nhập quốc tế một cách bình thường.
Duy trì các cái chuyến.
Thăm, trao đổi tiếp xúc ở cấp cao cũng như là các cái cơ chế đối thoại giữa hai nước để thông qua đó tăng cường xây dựng quan hệ, xây dựng lòng tin và đặc biệt là kịp thời giải tỏa những cái vướng mắc, những cái nảy sinh trong quan hệ.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ ở thời điểm hiện tại so với cách đây 25 năm đã có bước nhảy vọt.
Trên lĩnh vực kinh tế, năm 1994, kim ngạch thương mại song phương đạt con số khiêm tốn khoảng 400 triệu.
hoặc là một usd
Thì đến năm 2019 đã đạt gần 70 tỷ usd, tăng hơn 130 lần.
Trong những năm qua, quan hệ thương mại giữa Việt Nam và Hoa Kỳ đã bắt đầu bùng nổ.
Việt Nam liên tục xuất siêu và Hoa Kỳ trở thành thị trường xuất khẩu lớn nhất của Việt Nam.
Hiện nay thì chúng ta đang xuất siêu sang Hoa Kỳ.
Và chúng ta là một trong năm nước, đứng thứ năm trong số những nước xuất siêu nhiều nhất vào Hoa Kỳ.
Là đề xuất với các cái doanh nghiệp của Hoa Kỳ tiếp tục đầu tư hơn nữa vào Việt Nam.
Và chúng ta cũng sẽ mua những cái sản phẩm có công nghệ cao của bạn để chúng ta tiến tới có lộ trình là cân bằng thương mại giữa hai quốc gia.
Bên cạnh đó, lòng tin chiến lược giữa nhân dân, lãnh đạo cấp cao hai quốc gia được nâng cao rõ rệt.
Thể hiện qua các chuyến thăm cấp cao giữa hai bên.
Tiêu biểu một số chuyến thăm như cựu Tổng thống Mỹ Barack Obama.
thăm việt nam chính thức năm hai nghìn mười sáu
Chuyến thăm của Tổng thống Mỹ Donald Trump tới Việt Nam ngay trong năm đầu tiên cầm quyền vào tháng 11 năm 2000.
Với những thành tiệu mà chúng ta đã đạt được trong quan hệ ngoại giao với Mỹ.
Chúng ta có thể tin tưởng rằng trong tương lai, quan hệ hai nước sẽ phát triển rất tốt đẹp.
Mở rộng hợp tác trên các lĩnh vực từ chính trị, ngoại giao, kinh tế, đầu tư.
Đến quốc phòng, an ninh, văn hóa, giáo dục, khoa học công nghệ, khắc phục hậu quả chiến tranh và giao lưu nhân dân.